Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Vũ Đình Phùng, 21 tuổi, ở xã Xuân Lai, huyện Gia Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phùng khai nhận vào ngày 13 tháng 8 tại quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Xuân Lai, Phùng đã bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1.000 gram và một số tăng vật khác có liên quan.